Chúng tôi rất phấn khởi bởi vì bây giờ cái ăn của chúng tôi thì kinh tế nó đã lên cao rồi.
Thì cái nhu cầu của cái nghệ thuật văn hóa hay nói chung là cái cuộc sống của con người nó phải đòi hỏi cao hơn.
Nhất là nhà nước là mở các công ty gần đây, con cháu chúng tôi có công ăn việc làm.
Cái thứ hai, chúng tôi là người già nhưng chúng tôi ở nhà để chúng tôi cũng lao động.
Đảng, chính quyền cho chúng tôi học tập những nói ví dụ như là các mô hình.
Để chúng tôi cũng triển khai những cái công việc để chúng tôi làm là nó cũng thực hiện theo mấy nhà nước là nó rất là hài hòa.
Để đạt được kết quả đáng khích lệ trên, có thể nói nguyên nhân đến từ việc Đoan Hạ đã có một bước chạy đà thành công từ năm 2000.
Đây là tiền đề cho việc rút ra được những bài học quý báu trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo việc thực hiện các chủ trương quan trọng.
Có ảnh hưởng to lớn.
Trong việc thay đổi diện mạo quê hương. Đó là việc thực hiện dồn ghép ruộng đất hay còn gọi là dồn thửa đổi ruộng.
Trước tháng 12 năm 2016, xã Đoan Hạ có 1.406 thửa ruộng nhỏ lẻ.
Việc canh tác manh mún không tập trung khiến người nông dân dần rời xa cánh đồng.
Nhiều nơi ruộng bị bỏ hoang đến 1-2 năm. Đây là tình trạng chung của cả huyện.
Trước tình hình đó, huyện Thanh Thủy có chủ trương triển khai việc dồn đổi ruộng đất.
Nhằm mục đích hỗ trợ người dân tập trung canh tác được thuận lợi.
Bất ngờ là khi đó, Đoàn Hạ không phải là xã thực hiện điểm của huyện.
Nhưng tại đây lại nhận được sự đồng thuận cao nhất từ phía người dân.
Khiến công tác được triển khai thuận lợi.
Từ đó, huyện Thanh Thủy cũng lấy Đoan Hạ làm điểm, nêu gương cho các địa phương khác.
Thực hiện nghị quyết của Tỉnh ủy, của Huyện ủy.
Đảng ủy cũng ban hành nghị quyết chuyên đề về đó.
Giao cho Ủy ban nhân dân xây dựng các đề án, phương án để tăng dồn đổi.
Sau khi mà xây dựng cái phương án xong thì vẫn đưa xuống các chi bộ họp thảo luận.
Và đưa cho hội nghị quần chúng nhân dân để ta bàn thống nhất cái phương án. Thì cũng.
Trong quá trình triển khai các phương án thì cũng có rất nhiều ý kiến đóng góp.
Và ban chỉ đạo của xã thì đã tiếp thu các ý kiến đóng góp của nhân dân.
Và xây dựng một phương án tối ưu.
Thì chúng ta triển khai thực hiện thì nó đạt.
Vậy là chỉ trong vòng 3 tháng, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2015.
Công tác dồn thửa đã thực hiện xong.
Cả xã giờ chỉ còn 430 thửa ruộng lớn.
Từ chỗ manh mún giải rác, giờ diện tích canh tác của cả hộ đã tập trung hơn.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương còn tạo mọi điều kiện từ hỗ trợ giống đến canh tác.
Để bà con nông dân đạt được năng suất cao nhất.
Cũng chính từ đây, một trang mới trong phát triển kinh tế của Đoan Hạ đã mở ra.
Giống thì là Ủy ban nhân dân xã quan hệ cũng cho dân này. Đấy.
Tiền bừa thì là cũng hỗ trợ dân là một phần nhỏ.
Rồi thuốc thì là cũng phun cho dân.
Chúng tôi là chỉ việc là gieo mạ rồi cấy xong rồi thu hoạch thế thôi ạ.
Sau khi dồn đổi thì đưa cái giống lúa mới là DT.
Thì là về thì cộng với lúa thương phẩm.
Thì là nói chung là dân Đoan Hạ là cái vụ mùa vừa qua là thu tương đối là thắng lợi.
Thắng Lợi là mỗi sào là sào nào tốt nhất là cũng có hơn 200 cân, 220 cân.
Sào nào bình thường thì sào Bắc Bộ thì được hơn 100 cân.
Đặt quyền lợi của người dân lên trên hết.
Tranh thủ mọi ý kiến xây dựng, đóng góp của nhân dân.
Đó là tiêu chí của mọi chủ trương, hành động của Đảng ủy và Ủy ban nhân.

Bởi khi người dân được hưởng lợi trực tiếp từ đó.
Và tiếng nói của người dân được tôn trọng.
Thì nói gì dân cũng nghe, bàn gì dân cũng thuận.
Đối với đồng chí Nguyễn Xuân Lý, bí thư đảng ủy xã, người đứng đầu địa phương.
Thì đây chính là chìa khóa cho mọi thành công.
Trong công tác lãnh đạo thì nói chung là mọi công việc.
Thì cũng nhiều lúc là thuận lợi nhưng cũng nhiều lúc là rất là khó khăn.
Cho nên là bản thân mình thấy nhiều lúc cũng thấy là.
Những cái gì mình khó khăn mà mình thấy cảm thấy nó chưa.
Như ý của mình thì vẫn phải nhiều lúc đôi lúc là mình có suy nghĩ.
Và cũng phải tìm cách và để làm sao mà tham gia hỏi ý kiến, học hỏi.
Để có sự rút kinh nghiệm ra để ta đưa ra các giải pháp.
Thuận lợi để ta đạt được kết quả trong công tác lãnh đạo.
Công tác lãnh đạo, công tác chỉ đạo làm sao tạo lòng tin cho người dân.
Là phải nói là rất là khó khăn.
Các đồng chí đã giữ được nhiều.
Năm nay.
Không giữ được uy tín và sự lòng tin.

Cho nên chủ trương của Đảng, của Đảng ủy có vấn đề.
Tuyên truyền bên dưới người ta thực hiện tốt mà.
Xuyên suốt từ việc thực hiện dồn thửa đổi ruộng.
Hay sáp nhập khu dân cư ở Đoan Hạ.
Thì tinh thần đoàn kết vẫn luôn là nguyên nhân của mọi thành công.
Đoàn kết giúp Đảng, chính quyền hiểu dân, gần dân và vì dân hơn.
Đoàn kết giúp người dân cảm thông và sẻ chia với cái khó của cán bộ.
Và hơn hết, đoàn kết giúp tình làng nghĩa xóm thêm khăng khít ấm áp.
Và cả phát triển kinh tế nữa.
Trang trại này được thành lập từ năm 2000.
Với mục đích là nuôi bò ba bê.
Giống bò thịt chuyên dụng mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhờ áp dụng các quy trình nghiêm ngặt khoa học.
Mà trang trại luôn đạt được thu hoạch cao, ổn định.
Trung bình mỗi lứa được từ 70 đến 80 con.
Nhận thấy lợi ích rõ rệt từ mô hình chăn nuôi này.
Ủy ban nhân dân xã Đoan Hạ đã kết nối các hộ dân trong xã đến đây.
Để được học tập và chia sẻ kinh nghiệm.
Mọi người là rất là.
Quan tâm thỉnh thoảng là đưa những cái đoàn đến trang trại này.
Để tham quan học hỏi.
Để cho nhân dân nhìn vào đấy.
Để có những cái mô hình để phát triển thêm chăn nuôi.
Trong cộng đồng khu dân cư.
Cũng đang xem cái mô hình như ở đây mà.
Phát triển được thì mình cũng về cũng tạo mọi điều kiện.
Để có thể là tìm chỗ khu đất rộng.
Để mình chăn nuôi, mình phát triển thêm nhân rộng ra.
Từ ngày mà nuôi ba.
Bê ở đây để sinh sản.
Ở bà dân, ở bà con đấy thì là cũng.
Học tập rồi cũng nuôi ba bê sinh sản.
Xem cách cho ăn này.
Với lại.

Nuôi ở đây là một bao nhiêu tháng.
Xuất được thì bắt đầu bà con thấy nó lợi thế hơn là so với lại nuôi các loại bò khác.
Bên cạnh trồng lúa, hoa màu và chăn nuôi gia súc.
Thì nuôi cá lồng vốn là một ngành.
Cũng mang lại giá trị kinh tế cao của Đoan Hạ.
tuy nhiên những năm qua này là một ngành kinh tế cao của đoàn hạ
tuy nhiên những năm qua
do tình hình khí hậu tự nhiên có nhiều biến đổi
Khiến cho loại hình kinh tế này gặp nhiều khó khăn.
Số hộ chăn nuôi thủy sản giảm rõ rệt.
Mặc dù vậy.
Nhận thấy tiềm năng từ đây vẫn còn khá lạc quan.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng thường xuyên tới trao đổi vận động bà con nhân dân.
Vững vàng tâm lý.
Liên kết các hộ với nhau.
Để sớm xây dựng được chuỗi sản xuất và tiêu thụ.
Ngày trước thì cũng có nhiều người nuôi lắm.
Nhưng mà hiện tại mấy năm gần đây là họ cũng bỏ nhiều.
Nhưng còn vài những cái anh em mà còn vẫn là có thích về cái nghề sông nước này.
Vẫn là luôn động viên nhau để hỗ trợ, để ủng hộ.
Cùng đồng hành và mọi người vẫn tiếp tục để nuôi tiếp ạ.
Trong những lúc khó khăn thì cũng vẫn được xã khuyến khích và ủng hộ.
Quan tâm rồi mấy anh em làm gần nhau.
Cũng vẫn chia sẻ hỗ trợ nhau những lúc khó khăn.
Hướng chung của địa phương thì là vẫn muốn tạo điều kiện.
Đã ông đề nghị với cấp trên.
Thường xuyên mới mở.
Các lớp tập huấn về chăn nuôi thủy sản.
Để hỗ trợ cho bà con dân về cái kiến thức.
Chăn nuôi cũng như là công tác phòng bệnh cho con cá.
Trong các mùa dịch bệnh.
Cái hay mà Đảng ủy chính quyền xã Đan Hạ.
Trong nhiệm kỳ vừa qua đã làm được.
Không những chỉ ổn định sinh hoạt kinh tế cho bà con nhân dân.
Từ việc dồn đổi ruộng đất đến sáp nhập khu dân cư.
Mà còn là việc tạo dựng được mối quan hệ đoàn kết trong cộng đồng dân cư.
Đây là ngọn nguồn sức mạnh của mọi thắng lợi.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
Chính là tạo dựng được một nền tảng vững chắc trong tương lai.
Tất cả những cái đường lối chủ trương của Đảng.
Đều mang lại lợi ích cho người dân.
Nên là chúng tôi là hiểu được cái việc đấy.
Nên là rất là đoàn kết và ủng hộ cho đường lối của Đảng.
Của chính quyền địa phương.
Cũng như của cán bộ khu dân cư là người trực tiếp với chúng tôi nhất.
Đoàn kết này không phải là rất là quan trọng.
Phải có đoàn kết thì mới thành công.
Kể cả gia đình nhà mình mà không đoàn kết cũng là không thành công được.
Mà để tạo nên sự thành công trong công việc.
Đó là sự đoàn kết thống nhất.
Trong nội bộ của Đảng.
Giữa và.
giữa quần chúng với nhân dân
Giữa quần chúng với nhân dân.
Đấy là cái.
muốn liên hệ đoàn kết và thiết

để tạo ra đoàn kiến kem thế giới

để doanh thoại
cho quần đoàn tray
về hoa vlime
để sống lijép